Từ đầu năm đến nay, tỉnh Hà Nam đã đón trên 2 triệu lượt khách du lịch.
Trong đó có gần 77.000 lượt khách quốc tế, tăng đột biến so với các năm trước.
Để có được kết quả trên, thời gian qua tỉnh Hà Nam đã đẩy mạnh công tác xúc tiến.
Quảng bá xây dựng thương hiệu du lịch Hà Nam phối hợp với Tổng cục Du lịch.
Hiệp hội Du lịch Việt Nam, tham gia các hội nghị xúc tiến, hội trợ du lịch.
Tại thị trường quốc tế truyền thống như Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc.
Ngành du lịch tỉnh Hà Nam đặt mục tiêu đến năm hai nghìn ba mươi.
Lượng khách du lịch lưu trú tại tỉnh đạt 2,5 đến 3 triệu lượt khách.
Trong đó có 190 lượt khách quốc tế, doanh thu từ du lịch đạt 2 tỷ đồng.